Tại buổi tiếp Hiệp hội Doanh nghiệp châu Âu do ông Michael Barren, Chủ tịch Eurocham làm trưởng đoàn.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Đã đánh giá cao nỗ lực của EuroCham trong nhiều năm xuất bản sách trắng về môi trường đầu tư kinh doanh tại Việt Nam.
Trong buổi tiếp, Chủ tịch EuroCham khẳng định cam kết của EuroCham trong việc hỗ trợ và thúc đẩy các doanh nghiệp châu Âu.
Gắn kết với nền kinh tế Việt Nam.
Việc công bố sách trắng là một trong những hoạt động của EuroCham nhằm thực hiện cam kết này.
Đây là năm thứ 9 EuroCham công bố sách trắng tập hợp các đánh giá, phân tích và khuyến nghị của cộng đồng doanh nghiệp châu Âu.
Về môi trường đầu tư kinh doanh tại Việt Nam.
Chủ tịch EuroCham cũng cho biết, trong cuộc khảo sát gần đây của EuroCham đối với 950 thành viên về môi trường kinh doanh tại Việt Nam.
Các nhà đầu tư châu Âu đều bày tỏ sự lạc quan về thị trường Việt Nam và mong muốn tiếp tục mở rộng đầu tư.
Một trong những nhân tố chính cho sự lạc quan này chính là việc Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU sẽ được ký kết và có hiệu lực vào năm 2000.
EuroCham cũng cam kết thông qua các thành viên là các doanh nghiệp hàng đầu châu Âu sẽ tích cực ủng hộ và thúc đẩy nhanh quá trình phê chuẩn hiệp định này tại các nước thành viên.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh đánh giá cao vai trò và hoạt động của EuroCham trong thời gian qua.
Với vai trò là cầu nối giữa chính phủ Việt Nam và cộng đồng doanh nghiệp châu Âu đang kinh doanh đầu tư tại Việt Nam.
Cũng như là cơ quan tư vấn hỗ trợ các doanh nghiệp châu Âu trong quá trình phát triển tại Việt Nam.
Khẳng định quyết tâm của chính phủ Việt Nam là xây dựng chính phủ kiến tạo, phục vụ nhân dân và doanh nghiệp.
Quyết tâm xây dựng một chính phủ liêm chính, minh bạch, hiệu quả, nói không với tham nhũng, tiêu cực, lãng phí.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao đề nghị EuroCham và phái đoàn Liên minh châu Âu tại Việt Nam tiếp tục đồng hành cùng chính phủ Việt Nam để Việt Nam trở thành thị trường đầu tư hấp dẫn.